Theo báo cáo kinh tế vĩ mô vừa được Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương công bố.
Mức tăng trưởng kinh tế quý 3 năm nay có thể đạt mức 6,14%, tăng trưởng xuất khẩu dự báo ở mức 6,8.
Thâm hụt thương mại ở mức 0,4 tỷ đô la Mỹ và mức tăng giá tiêu dùng trong quý 3 khoảng 1,5%.
Báo cáo của Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương cho biết.
Quý 2 chứng kiến bước chuyển giao đầu tiên của bộ máy chính phủ.
Bộ máy chính phủ mới đã nhanh chóng bắt tay vào công tác điều hành phát triển kinh tế xã hội gắn với thúc đẩy cải cách nền tảng kinh tế.
Đây chính là nền tảng để kỳ vọng về khả năng tái lập tăng trưởng kinh tế cao và bền vững hơn trong nửa cuối năm 2016 và những năm tới.
Tuy nhiên, đưa ra bức tranh toàn cảnh về nền kinh tế Việt Nam, báo cáo cho biết.
Tăng trưởng kinh tế chưa lấy lại được đà phục hồi và việc hoàn thành mục tiêu tăng trưởng 6,7% năm 2016 hầu như không khả thi.
Khuyến nghị cho những tháng.
Cuối năm 2016, các chuyên gia kinh tế nhấn mạnh.
Chính phủ không nên hướng tới thúc đẩy tăng trưởng kinh tế bằng mọi giá.
Mà vẫn nên kiên định với các ưu tiên đề ra về cải cách kinh tế vĩ mô, giữ gìn và củng cố dư địa điều hành chính sách kinh tế vĩ mô.